Xin kính chào quý vị và các bạn. Thời tiết các tỉnh Đông Bắc Bộ nước ta vẫn phổ biến không mưa, ngày có nắng nhiều từ nay cho đến ngày 31 tháng 8.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động ở ngưỡng 32 ba mươi năm độ, cục bộ có điểm nắng nóng với nhiệt độ lên trên 35 độ.
Thời tiết có thể biến động nhẹ từ chiều tối cho đến đêm ngày 31 tháng 8 cho đến 1-2 ngày đầu của tháng 9 khi mưa rào và rông sẽ gia tăng ở diện giải rác.
Đồng thời, nhiệt độ trong những ngày này sẽ có xuống giảm từ 1 cho đến 2 độ.
Phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai phổ biến không mưa, ngày nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi 35 độ, có nơi cao hơn.
Sang 2 ngày tiếp theo, mưa rào xuất hiện rải rác và nhiệt độ sẽ giảm chậm, mỗi ngày khoảng 1 độ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, thời tiết duy trì ổn định trong ngày 30, 31 tháng 8, đêm không mưa, ngày nắng nhiều.
Với nhiệt độ đạt mức cao nhất trên cả nước là từ 33 đến 36 độ, có nơi cao hơn.
Sang ngày 1 tháng 9, mưa rông sẽ xuất hiện rải rác ở trên khu vực.
Nhiệt độ giảm nhẹ, cao nhất 32 ba mươi năm độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận có mưa rào rải rác, mức độ nắng có phần dịu nhẹ hơn ở phần phía Bắc.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày chủ yếu ở ngưỡng là 31 ba mươi bốn độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên trong giai đoạn 3 ngày tới chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ yếu đến trung bình.
Sẽ tiếp tục là tác nhân gây ra những cơn mưa tập trung về chiều và tối.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông, bà con cảnh giác với rông lốc và gió giật mạnh có thể đi kèm.
Với nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới phổ biến là 28 ba mươi một độ, sau đó giảm nhẹ 1 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông tập trung về chiều tối trong 3 ngày tới.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, ngày nắng gián đoạn và nhiệt độ trong 2 ngày tới cao nhất là.